Vào khoảng 12 giờ 40 phút trưa qua, một đối tượng cầm dao nhọn vào tiệm vàng bạc cầm đồ Liễu Hiền.
Địa chỉ tại số 147 Lê Lợi, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Uy hiếp chủ cơ sở để cướp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Quang Trường đã xách một chiếc túi màu đen đi đến tiệm vàng cầm đồ Liễu Hiền.
Tại thành phố Lạng Sơn hỏi mua vàng, sau đó bất ngờ rút dao khống chế hai mẹ con chủ tiệm vàng để cướp tài sản.
Lợi dụng lúc đối tượng sơ hở, chủ cửa hàng kịp thời hô hoán người nhà ở trên tầng.
Thấy có người chạy xuống, đối tượng dùng dao đâm con gái chủ cửa hàng gây thương tích nhẹ.
Sau đó các nạn nhân đã khống chế được đối tượng.
Lực lượng công an đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường và đưa đối tượng cùng với nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu.